Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hcm, năm 2019, nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực.
Chiếm 66% giá trị sản xuất ngành nông nghiệp.
Trong đó thì sản phẩm chủ lực về trồng trọt như rau tăng 9,3% về diện tích.
Và 10,3% về sản lượng so với cùng kỳ năm trước.
Năm 2019, giá trị sản xuất nông nghiệp tp hcm ước đạt 21.160 tỷ đồng.
Tăng 6,19% so với cùng kỳ.
GRDP ước đạt 8.938 tỷ đồng, tăng 6,01% so với cùng kỳ.
Trong đó giá trị sản phẩm chủ lực đạt 13.872,4 tỷ đồng.
Chiếm 66% trên tổng giá trị sản xuất.
Ngoài ra một số chỉ tiêu chủ yếu tăng khá cao như diện tích gieo trồng rau.
Đạt 20.500 hectare, tăng 9,3% so với cùng kỳ.
Diện tích hoa cây kiển đạt 2.490 hectare.
Sản lượng thủy sản đạt 65.075 tấn.
Sản lượng thịt trâu bò hơi đạt 18.640 tấn.
Các mô hình chuyển đổi từ nuôi lợn sang nuôi lươn giá trị thu được 120 đến 130 tỷ.
Trên một hectare một năm, gấp 3 lần so với nuôi lợn.
Góp phần nâng cao giá trị sản xuất, thúc đẩy tăng trưởng chung của ngành.